Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đại sứ Nhật Bản Umeda Kunio.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ đã hoàn thành tốt đẹp nhiệm vụ nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đánh giá cao và cảm ơn tình cảm thân thiết đại sứ dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam.
Cũng như những sáng kiến nỗ lực không ngừng của đại sứ trong 3 năm qua đã góp phần thiết thực.
Hiệu quả thúc đẩy quan hệ hai nước, hai quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn đại sứ Umeda Kunio sau khi về nước sẽ tiếp tục phát huy vai trò của mình.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản ngày càng phát triển trên nhiều lĩnh vực.